Xin kính chào quý vị và các bạn đến với những tin tức về đời sống xã hội mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, vụ việc nam dân quân bị sát hại tại Gò Vấp.
Anh Nguyễn Thanh Huy, 21 tuổi, đang làm nhiệm vụ phân luồng giao thông vào giờ cao điểm trước khu vực cổng trường học trên đường Phạm Văn Chiêu.
Thời điểm trên, giữa anh Huy và ông Lê Quốc Tuấn, 50 tuổi, ngụ phường 14 quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh, đi xe máy xảy ra mâu thuẫn.
Người đàn ông cầm hung khí tấn công khiến anh Huy bị thương. Do vết thương quá nặng, anh Huy đã không qua khỏi.
Bước đầu, theo cơ quan điều tra, nghi phạm đã ra đầu thú.
Mời quý vị hãy cùng chúng tôi theo dõi tường tận lời khai của nghi phạm tại cơ quan công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Vụ dân quân bị sát hại khi đang điều tiết giao thông ở thành phố Hồ Chí Minh, nghi phạm đầu thú.
Liên quan đến vụ việc, nam dân quân Nguyễn Thanh Huy bị sát hại khi đang điều tiết giao thông vào tối mùng 5 tháng 4 tại Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Thông tin từ công an đang tạm giữ nghi can Tuấn, 50 tuổi, ngụ quận 12 để điều tra về hành vi sát hại người.
Theo điều tra ban đầu, vào chiều 4 tháng 4.
Anh Huy là dân quân tự vệ thuộc phường đội phường 14, quận Gò Vấp, làm nhiệm vụ điều tiết giao thông tại trước trường trung học cơ sở Phạm Văn Chiêu.
Lúc này, phát hiện ông Tuấn điều khiển xe gắn máy đi ngược chiều nên anh Huy nhắc nhở, yêu cầu đi đúng làn đường vì lúc này đang ùn tắc giao thông.
Nhưng ông Tuấn phản ứng dẫn đến hai bên cự cãi lớn tiếng qua lại với nhau.
Bất ngờ ông Tuấn rút hung khí ra tay trực tiếp khiến anh Huy gục tại chỗ và sau đó tử vong tại bệnh viện.
Ông Tuấn sau khi gây án đã bỏ lại xe gắn máy tại hiện trường rồi chạy bộ thoát thân.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng công an và cả quân đội đã có mặt tại hiện trường để điều tra.
Công an nhanh chóng xác định nghi can là ông Tuấn.
Thời điểm gây án bên ngoài mặc áo mưa, bên trong là áo thun sọc ngang trắng đen, mặc quần lửng.
Công an xác định ông Tuấn có thời gian thuê trọ tại phường 9 quận Gò Vấp nhưng đã trả lại từ lâu.
Công an làm rõ nhân thân lai lịch.
và tìm đến nơi thường trú của ông này ở quận 12, nhưng ông đã bỏ trốn.
Và đến rạng sáng mùng 5 tháng 4, ông Tuấn đã đến công an quận Gò Vấp đầu thú, khai báo toàn bộ hành vi.
Lúc đó trời mưa đã xảy ra mâu thuẫn, cự cãi với dân quân tự vệ đang điều tiết giao thông.
Nên trong lúc bực tức đã ra tay khiến nạn nhân tử vong.
Hiện tại, các cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra vụ việc, nghi phạm vẫn đang trong quá trình bị tạm giam.
Vụ việc đã qua nhưng còn đó những nỗi đau in hằn. Chúng.
Tôi xin chia buồn với gia đình anh Huy.
Mất đi người thân là sự đau thương lớn nhất trong cuộc đời của mỗi con người.
Vào sáng mùng 5 tháng 4, tang lễ của anh Huy diễn ra tại nhà tang lễ quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo trang thông tin điện tử Phụ nữ Sức khỏe đưa tin vào sáng mùng 5 tháng 4.
Cơ quan chức năng như phường đội, ban chỉ huy quân sự quận Gò Vấp phối hợp với gia đình tổ chức tang lễ cho anh H.
Tại nhà tang lễ quận Gò Vấp trên đường Nguyễn Văn Khối, phường 11 quận Gò Vấp.
Nhiều người thân cùng nhiều đơn vị đoàn thể đã đến nhà tang lễ quận Gò Vấp, viếng, chia buồn, động viên gia đình anh Huy, 21 tuổi.
Nhiều người thân cùng nhiều đơn vị đoàn thể không khỏi nghẹn ngào đau xót trước sự ra đi đột ngột của anh Huy.
Được biết, gia đình Huy có hoàn cảnh khó khăn, hiện đang thuê trọ ở phường 14 quận Gò Vấp.
Thu nhập chủ yếu dựa vào công việc chạy xe ôm công nghệ của người cha.
Huy đột ngột ra đi ở tuổi đời còn quá trẻ khiến gia đình và nhiều người không khỏi xót xa.
Có mặt tại nhà tang lễ, anh NQT cho biết, vào chiều 4 tháng 4, anh cùng anh H được phân công điều tiết giao thông khu vực trước cổng trường trên đường Phạm Văn Chiêu, quận Gò Vấp.
Ở thời điểm trên, anh Tê đứng cách anh Huy khoảng cách khá xa.
Khi thấy khu vực của anh H kẹt xe, anh Tê liền đến nơi hỗ trợ thì thấy anh H đã ngồi xuống với vết thương chảy máu.
Lúc này, người dân chỉ người đàn ông đã dùng hung khí đâm anh H cũng như đưa chìa khóa xe.
Đàn ông trên cho anh T. Anh T yêu cầu người đàn ông trên đẩy xe lên lề cũng như gọi điện thoại báo cho chỉ huy và cảnh sát giao thông.
Ngay sau đó, anh Tê cùng một đồng đội dùng xe máy đưa anh H đến bệnh viện cấp cứu.
Anh Hát được đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên đã không qua khỏi.
Sau khi gây án đã bỏ lại xe máy chạy bộ tẩu thoát khỏi hiện trường, nghi phạm hiện đã chịu ra đầu thú.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra và làm rõ.
Cơ quan công an tỉnh đã tạm giữ.
Đối với nghi phạm và đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Tất cả những gì chúng ta thấy được ở một chàng trai trẻ nhiệt huyết đang vẽ dở những ước mơ của cuộc đời mình.
Đặc biệt, chúng tôi vô cùng xúc động khi nghe về những tình cảm của hàng xóm và đồng nghiệp dành cho nam dân quân.
Vậy hàng xóm, đồng nghiệp đã kể gì về nạn nhân? Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Một nữ cán bộ ở trạm y tế phường 14 cho biết, bàng hoàng khi hay tin.
Các em dân quân ai nấy đều rất dễ thương, Huy hiền lành.
Đẹp trai và cười tươi.
Những ngày chống dịch em ấy rất tích cực tham gia công tác, ai cũng quý.
Anh Bảo, một hàng xóm của gia đình Huy cho biết, mình nhận được hung tin từ người bố.
Sáng ngày 5 tháng 4, anh Bảo cũng đến nhà tang lễ Gò Vấp để chia sẻ nỗi đau mất mát của gia đình.
Thời điểm dịch bệnh Covid-19, anh Huy đi chống dịch theo sự phân công.
Gia đình gặp không ít khó khăn vì em trai còn đang học, mẹ ở nhà.
Chỉ có bố anh Huy chạy xe công nghệ nhưng thu nhập bấp bênh.
Thời gian gần đây, bố của Huy cũng không có việc làm.
Anh Bảo nói và cho biết em trai của Huy đang theo học hệ cao đẳng.
Tại một trường đại học trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Bố Huy là bạn của tôi, ông là người hiền lành, ai nhờ gì cũng giúp nên hàng xóm rất quý mến.
Riêng Han Nam Huy hiền lành, lễ phép và chăm làm.
Anh Bảo cũng cho biết Huy có đam mê âm nhạc, từng hai lần dự thi nhưng không đoạt giải.
Sau khi học hết lớp 12, Huy đi học cắt tóc và có làm ở.
Huy có dự định sắp tới ra quân thì sẽ đi học thêm về nhuộm tóc, tạo mẫu.
Để sau này có hướng đi khi sang Mỹ.
Nhớ lại phút giây Huy bị tấn công, anh NQT, dân quân tự vệ cùng ca trực cho biết.
Mình chỉ phát hiện sau đó, lúc đó tôi thấy khu vực Huy điều tiết xe kẹt nên nhìn qua.
Thấy bạn đã gục xuống, vết thương chảy máu.
Anh Tê lập tức gọi báo cáo cho chỉ huy và cảnh sát giao thông.
để đưa Huy vào bệnh viện cấp cứu bệnh viện quận Gò Vấp.
Trên đường di chuyển, anh Tê đã liên tục động viên đồng đội, Huy ơi cố lên.
Nhưng do vết thương quá nặng, nam dân quân đã tử vong.
Theo Trung tá Nguyễn Quang Thiều, chính trị viên, Phó ban chỉ huy quân sự quận Gò Vấp.
Huy đã gặp nạn khi đi làm nhiệm vụ được phân công.
Ông Thiều cho biết, Huy là người nhã nhặn, bản lĩnh, luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Trong thời gian dịch bệnh Covid-19, em cũng tích cực tham gia công tác phòng chống dịch.
Ở địa phương cũng như tại khu cách ly Đại học Quốc gia.
Thành phố Hồ Chí Minh. Nỗi đau gia đình nam dân quân thật đau đớn, ai sẽ viết tiếp ước mơ còn dang dở của em?
Sự ra đi đột ngột không chỉ khép lại tương lai của người bị nạn.
Mà còn để lại nhiều hệ lụy đau lòng cho cả gia đình và đồng nghiệp.
Quý vị thân mến, thật không có từ nào để có thể diễn tả nỗi mất mát ấy.
Khi phải xót xa chứng kiến cảnh những gia đình người đầu bạc tiễn kẻ đầu xanh.
Bản án thích đáng sẽ dành cho những kẻ vô nhân tính về hành động của mình.
Những tin tức mới nhất liên quan đến vụ án sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi đến quý vị khán giả.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những video tiếp theo. Xin kính chào.